Đến nay đã hơn 10 ngày kể từ khi đàn lợn bị bệnh tại thôn An Lợi, xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị bị tiêu hủy vì bệnh lở mồm long móng.
Hiện nay người dân các địa phương cùng các ngành chức năng đang triển khai nhiều giải pháp nhằm khống chế dịch bệnh.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Hàng chục năm nay, chăn nuôi lợn là một trong những nguồn thu nhập chính của gia đình chị Hoàng Thị Đông, thôn An Lợi, xã Triệu Độ, huyện Triệu Phong.
Hơn 10 ngày trước, đàn lợn 20 con của gia đình chị bị dịch lở mồm long móng nên phải tiêu hủy.
Hiện nay để có thể nuôi lợn trở lại và không để dịch lây lan sang đàn trâu của gia đình, chị đang tăng cường công tác vệ sinh, tiêu độc khử trùng.

Và dự kiến đến ngày 20 tháng 3 sẽ hoàn thành công tác tiêm phòng.